Các tỉnh thuộc Trung Bộ cũng do tác động của không khí lạnh nên mưa cũng xuất hiện ở các tỉnh Bắc Trung Bộ, sau lan dần xuống các tỉnh Trung và Nam Trung Bộ. Trong mưa dông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nền nhiệt cũng có xu hướng giảm, trời chuyển rét tại các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế với nhiệt độ từ 14 đến 21 độ.
Đối với các tỉnh từ Đà Nẵng đến Quảng Ngãi, nhiệt độ từ 20 đến 27 độ.
Phần còn lại thuộc Bình Định đến Bình Thuận ở trong ngưỡng 23 ba mươi độ.
Với các tỉnh thuộc Tây Nguyên và Nam Bộ, trong chiều tối nay do ảnh hưởng của gió đông trên cao.
Nên mưa có khả năng xảy ra rải rác tại một số tỉnh thuộc Nam Tây Nguyên như Đắk Nông, Lâm Đồng và các tỉnh thuộc Nam Bộ.
Còn về tình hình nhiệt độ, do mưa chủ yếu xảy ra vào chiều tối, đêm và sáng sớm.
Còn vào ban ngày trời vẫn có nắng nên nhiệt độ ban trưa phổ biến ở mức 29 ba mươi hai độ tại khu vực Tây Nguyên.
Có nơi cao hơn và từ 31 đến 33 độ tại Nam Bộ.
Đến với Biển Đông, quần đảo Hoàng Sa có mưa vài nơi, tầm nhìn xa trên 10 km, gió Đông Bắc cấp 4, cấp 5.
Từ chiều tăng lên cấp 6, giật cấp 8, biển động, nhiệt độ từ 23 đến 26 độ.
Tại quần đảo Trường Sa có mưa rào và rông rải rác, trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh.
Tầm nhìn xa giảm xuống từ 4 đến 10 km trong mưa, gió đông bắc cấp 4, cấp 5, nhiệt độ từ 25 đến 28 độ.
Khu vực Hà Nội nhiều mây, đêm có mưa, mưa rào và có nơi có rông, sau có mưa vài nơi, gió nhẹ, trời rét, có nơi rét đậm.
Nhiệt độ từ 12 đến 19 độ.